Mỹ vừa áp đặt các biện pháp trừng phạt bổ sung đối với các thực thể và cá nhân Nga nhằm làm suy yếu khả năng của Moscow trong chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine.
Tổng cộng có 6 cá nhân và 12 thực thể nằm trong diện trừng phạt lần này.
Các biện pháp hạn chế được cho là nhằm vào các cơ sở hỗ trợ chiến dịch này, bao gồm các nhà sản xuất vũ khí, các doanh nghiệp sửa chữa tàu.
Những người có liên quan đến việc quản lý các khu vực đã được sáp nhập vào Nga, cùng các thực thể và cá nhân có liên quan đến công ty quân sự tư nhân Wagner của Nga.
Trong danh sách công bố có Phó Thủ tướng kiêm Bộ trưởng Công thương Nga Denis Manturov, cũng như người đứng đầu Cộng hòa Tatarstan thuộc Liên bang Nga Rustam Minnikhanov và phu nhân.
Bên cạnh đó, Bộ Tài chính Mỹ đã xác định công ty quân sự tư nhân Wagner là tổ chức tội phạm xuyên quốc gia.